Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với Công an thị xã Phước Long tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng do mâu thuẫn trong quán nhậu khiến cho một người tử vong.
Nạn nhân là Nguyễn Hoàng Công Phú, ngụ phường Thác Mơ, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 21 h 30 tối qua, Nguyễn Công Cường cùng với Nguyễn Thị Thanh Tuyền và một số người khác ngồi nhậu tại quán nhậu Ốc Đêm thuộc khu phố 5 phường Long Phước, thị xã Phước Long.
Trong lúc nhậu, giữa Cường và Tuyền đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau nhưng được mọi người can ngăn.
Nửa tiếng sau, người yêu của Tuyền là Nguyễn Hoàng Công Phú cùng đến chỗ nhậu.
Khi nghe kể chuyện giữa Cường và Tuyền, Phú liền gây sự đánh nhau với Cường.
Trong lúc đánh nhau, Cường lấy dao đâm vào người Phú khiến anh này gục ngã.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do vết thương quá nặng, Phú đã tử vong sau đó.
Gây án xong, Cường bỏ trốn khỏi hiện trường.
Công an thành phố Quảng Ngãi cho biết đã bắt giữ đối tượng Phạm Tấn Kiệt, 20 tuổi, trú xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi vì liên quan đến vụ án mạng sau tiệc sinh nhật.
Trước đó vào khuya ngày 4 dạng sáng ngày 5 tháng 2, Kiệt cùng nhóm bạn dự tiệc sinh nhật của một người bạn trên địa bàn xã Nghĩa An.
Tại đây, sau cuộc nhậu, giữa Kiệt và một vài người bạn có cãi vã, không kiềm chế được cảm xúc nên Kiệt đã dùng vỏ chai bia đánh mạnh vào đầu anh Võ Dương Nhớ, 17 tuổi, trú tại thôn Tân Mỹ, xã Nghĩa An, Dùng cái gì ghê gớm? thành phố Quảng Ngãi.
Cú đánh mạnh khiến anh Nhớ bị thương nặng, dù được đưa đi cấp cứu song do vết thương quá nặng nên nạn nhân đã tử vong.
Kiệt sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương. Tiếp nhận thông tin, công an thành phố Quảng Ngãi đã khẩn trương huy động lực lượng, nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Và chỉ một giờ sau đó, Công an thành phố Quảng Ngãi đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện và bắt giữ Kiệt khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn xã Nghĩa Phú. Còn tại Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra.

Công an thành phố Cà Mau đã phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự đã bắt được Lê Khắc Quy tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Một đối tượng đang đánh bạc ăn thua dưới hình thức đá gà vừa bị phát hiện và bắt quả tang trên địa bàn huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Các đối tượng bị phát hiện tại vườn nhà Đinh Hữu Tưởng ở thôn Hồng Sơn, xã Thanh Sơn.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 20 triệu đồng, hai con gà trọi và nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn toàn quốc nói chung và tỉnh Sơn La nói riêng vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Ngoài những đường dây buôn bán ma túy lớn thì những tụ điểm buôn bán ma túy nhỏ lẻ cũng đang hoạt động rất mạnh.
Được xác định là địa bàn trọng điểm về ma túy của tỉnh Sơn La.
Với vai trò nòng cốt, công an huyện Mường La đã và đang ra quân quyết liệt.
Bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội về ma túy.
Nghiện ma túy lâu năm, Lò Văn Dũng, Lò Văn Thắng, Quang Văn Hùng và Tòng Văn Cường.
Cùng chú tại xã Mường Bú, huyện Mường La, vừa bị lực lượng công an huyện Mường La bắt giữ về hành vi.
Mua bán trái phép, tổ chức sử dụng trái phép, chứa chấp việc sử dụng trái phép và cất giấu trái phép ma túy.
Tôi nghiện ma túy từ năm 2019, ngày 30 tháng 1 năm 2024.
Tôi với Thắng ở cùng bản với tôi xuống chỗ Tây Hùng để mua ma túy chơi.
Chúng tôi chơi ở chỗ nhà Hùng là với giá một con đấy là 100.000, xong rồi chúng tôi chơi hết một con.
Thì Thắng lại rủ tôi là lấy thêm con nữa. Xong rồi tôi để điện thoại đấy, xong rồi lấy về bị công an bắt ạ.
Còn đây là chủ đại lý ma túy Cứ A Dơ, sinh năm 1977, trú tại xã Mường Chùm, huyện Mường La.
Cũng đã bị cơ quan công an bắt giữ cùng với tăng vật 17,53 gram và 5 gram heroin.
Qua các vụ việc, vụ án mà chúng tôi điều tra khám phá thì các đối tượng phạm tội về ma túy.
Sử dụng rất là nhiều phương thức thủ đoạn để mà đối phó với lực lượng chức năng.
Đặc biệt là các đối tượng liên lạc, liên hệ với nhau, trao đổi với nhau qua mạng xã hội.
Hoặc là qua cái điện thoại thông thường.
Nhưng mà việc trao đổi hàng, nhận hàng thì các đối tượng toàn sử dụng người trung gian thứ ba.
Nên là việc điều tra khám phá đối tượng chính, đối tượng cầm đầu thì cũng đặt ra nhiều khó khăn.
Nếu như trước đây, nhóm đối tượng hoạt động đơn lẻ chỉ mua bán vài tép ma túy.
Thì hiện nay tại địa bàn cơ sở, chúng thành lập thành các nhóm từ 3 đến 6 đối tượng.
Thậm chí là người trong cùng dòng tộc hoặc trong cùng một gia đình, vừa mua bán vừa sử dụng ma túy.
Chỉ riêng trong đợt gia quân cao điểm đấu tranh với tội phạm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an huyện Mường La đã phát hiện 43 vụ, 59 đối tượng phạm tội ma túy.
Tang vật thu giữ gần 405 gam heroin, 420 viên ma túy tổng hợp và nhiều tang vật khác.
Đối với cái nhóm người sử dụng, người nghiện ma túy trên địa bàn.
Thì chúng tôi cũng chỉ đạo.
Công an các xã thị trấn và các đội nghiệp vụ quản lý chặt chẽ.
Và trong dịp cao điểm cũng đưa rất nhiều người nghiện đi cai nghiện bắt buộc.
Địa bàn như vậy chúng tôi xác định là cái công tác phòng chống ma túy nó là một cuộc chiến kéo dài.
Bởi vậy, trong dịp này, chúng tôi sẽ tập trung toàn bộ lực lượng.
Phương tiện kỹ thuật, toàn bộ biện pháp nghiệp vụ tập trung cao vào phòng chống phòng ngừa.
Tội phạm ma túy để góp phần cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Tết Nguyên đán đang đến gần.
Với quyết tâm không để cho nạn ma túy xâm nhập vào cộng đồng.
Các lực lượng chức năng công an huyện Mường La đã và đang tiếp tục đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Góp phần kiềm chế các vụ phạm pháp hình sự, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và đảm bảo bình yên cho nhân dân.
Một vụ cháy lớn trong khu dân cư trên đường Hùng Vương, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Vừa được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Lâm Đồng dập tắt kịp thời.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng nay khi lửa xuất phát từ khu vực thờ cúng của gia đình ông Lưu Công Châu.
Ở hẻm 23/1 Hùng Vương, phường 10, thành phố Đà Lạt, sau đó nhanh chóng bao trùm toàn bộ căn nhà.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã lập tức điều 4 xe chữa cháy chuyên dụng cùng với hàng chục chiến sĩ đến hiện trường.
Khẩn trương xử lý nguồn cháy, không cho cháy lan ra các nhà dân xung quanh.
Sau 10 phút tích cực chữa cháy, vụ hỏa hoạn đã cơ bản được khống chế và không xảy ra thiệt hại về người.
Trước mắt, cơ quan chức năng đã hỗ trợ gia đình ông Châu 7 triệu đồng để khắc phục vụ cháy.
Thưa quý vị, sau hơn 48 tiếng tập trung lực lượng, khẩn trương điều tra.
Truy tìm hung thủ gây ra vụ án mạng xảy ra tại phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã bắt giữ được nghi phạm gây ra vụ án.
Nghi phạm mang quốc tịch Nga. Nghi phạm và nạn nhân cùng có quốc tịch Nga và từng ở chung phòng trọ.
Có mối quan hệ thân thiết với nhau.
Theo lời khai ban đầu của nghi phạm, vào khuya ngày 30 tháng 1 tại phòng trọ thuộc khu phố 1.
Phường Hàm Tiến, xuất phát từ mâu thuẫn trong việc thuê trọ dẫn đến đánh nhau.
Nghi phạm đã dùng búa tấn công nạn nhân và xảy ra án mạng.
Sau đó nghi phạm chở thi thể nạn nhân đi vứt xác phi tang và đem hung khí cất giấu.
Kiểm tra phòng trọ tại khu phố 1, phường Hàm Tiến nơi nạn nhân ở.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều dấu vết quan trọng.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ được phương tiện chở nạn nhân đi phi tang.
Đồng thời tại nơi làm việc của đối tượng cũng đã thu giữ được chiếc búa là hung khí gây ra vụ án trên.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa thi hành các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Quang Anh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, công ty cổ phần phát triển nhân lực quốc tế A và H có địa chỉ ở số 150 đường Quang Trung.
Phường Thạch Quý, thành phố Hà Tĩnh, được Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Hà Tĩnh cấp giấy phép chứng nhận đăng ký các doanh nghiệp.
Lần đầu vào ngày 12 tháng 10 năm 2022 do Trần Quang Anh trú tại xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên làm giám đốc.
Kiêm là người đại diện theo pháp luật của công ty.
Công ty A và H có ngành nghề kinh doanh là tư vấn, giới thiệu và môi giới lao động, việc làm.
Nhưng Trần Quang Anh vẫn triển khai hoạt động tư vấn giới thiệu người đi xuất khẩu lao động, đi du học.
Để người lao động tin tưởng nộp hồ sơ và nộp tiền, Trần Quang Anh đã đưa nhiều thông tin gian dối là công ty A và H.
Có chức năng tuyển dụng người đi xuất khẩu lao động, tư vấn du học và liên kết với các công ty tại thành phố Hà Nội.
Để tuyển dụng đưa người đi xuất khẩu lao động, đi du học sang các nước Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước khác trên thế giới.
Thời gian xuất cảnh nhanh, chi phí thấp.
Vì tin tưởng, nhiều người lao động và học sinh trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Đã đến công ty A và H đăng ký đi xuất khẩu lao động và đi du học.
Trần Quang Anh đã hướng dẫn làm hồ sơ và nhận tiền của 14 bị hại với tổng số tiền là 820 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, Trần Quang Anh không làm các thủ tục để đưa các lao động và học sinh đi xuất khẩu lao động, đi du học.
Mà sử dụng để trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định vừa phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 Việt Nam.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Trường, 28 tuổi, trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Trường là đối tượng chính tham gia trong vụ án.
Giết người và gây rối trật tự công cộng.

Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan công an quyết định truy nã.
Quá trình xác minh truy tìm dấu vết của đối tượng, các trinh sát đã phát hiện Trường đang lẩn trốn.
Và hành nghề đi biển ở các tỉnh phía Nam.
Đến ngày 2 tháng 2 năm 2024, sau khi xác định được đối tượng đang có mặt trên một tàu đánh cá.
Ở vùng biển Cà Mau, các trinh sát của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định.
Phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã tổ chức bắt giữ.
Thưa quý vị, bị khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đỗ Thị Phương sinh năm 1962 ở xã Vinh Thịnh, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú từ năm hai nghìn.
Hơn 20 năm trốn chui trốn lủi khắp nơi, mới đây khi được công an huyện Vĩnh Tường.
Vận động ra đầu thú.
Đỗ Thị Phương không khỏi bồi hồi xúc động khi đã có thể chấm dứt những tháng ngày thấp thỏm.
Sống ngoài vòng pháp luật, nhất là trong thời điểm thiêng liêng khi Tết Nguyên đán đang cận kề.
Năm 2003, Đỗ Thị Phương vay nợ của nhiều người với tổng số tiền gần 200 triệu đồng.
Không có khả năng trả nợ, Phương bị khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngay sau đó, Phương đã bỏ trốn khỏi địa phương, bị công an huyện Vĩnh Tường ra quyết định truy nã.
Hơn 20 năm sống ngoài vòng pháp luật, Đỗ Thị Phương vô cùng ân hận về quyết định bỏ trốn của mình.
Trong 20 năm tôi trốn là ở trong Biên Hòa, Đồng Nai, đi chợ, rửa bát rửa đũa, rồi làm thuê kiếm năm bảy chục.
Thế mới đi kiếm ve chai, kiếm nay chỗ này là mai chỗ khác.
Theo quy định của Bộ Luật Hình sự, mức hình phạt đối với tội danh của Phương.
Là từ 2 đến 7 năm tù. Nếu Phương không bỏ trốn thì có thể đã chấp hành xong án, trở về với cộng đồng từ lâu.
Nếu mà bị can chấp hành theo các quy định pháp luật thì bị can Phương đã chấp hành xong cái bản án và trở về cuộc sống sinh sống hàng ngày.
Tuy nhiên là bị can đã chọn cái phương án là bị can bỏ trốn, trốn tránh cơ quan pháp luật.
Để không phải bị truy cứu trách nhiệm hình sự đối với tội danh của mình đã gây ra.
Để việc bị can trốn đấy.
Bị can đã phải trả giá bằng cái cuộc sống tự do của mình.
Bị can đã phải sống cơ cực để trốn tránh việc cơ quan pháp luật, cơ quan công an.
Thông tin từ công an huyện Vĩnh Tường cho biết.
Thời gian 20 năm qua, công an huyện vẫn triển khai lực lượng truy bắt Đỗ Thị Phương.
Cũng như các đối tượng có lệnh truy nã trên địa bàn huyện.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng truy bắt phát hiện Đỗ Thị Phương đã xuất hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công an huyện lập tức tổ chức tuyên truyền cho người thân của Phương, vận động đối tượng ra đầu thú.
Nhưng gặp khá nhiều khó khăn.
Không nản lòng, lực lượng truy bắt kiên trì giải thích, thuyết phục.
Cuối cùng, gia đình Phương và đối tượng đã hiểu ra, đồng ý ra đầu thú.
Tôi khuyên mọi người là nếu có vướng phải như tôi thì chấp hành pháp luật để ra đầu thú.
Cho nó nhẹ tội, đỡ khổ.
Lần trở về này, Đỗ Thị Phương không chỉ thở phào nhẹ nhõm vì được chấm dứt quãng đời chui lủi nơi vỉa hè góc phố.
Mà còn vô cùng xúc động vì được gặp lại người thân, nhất là những người con mà 20 năm trước khi Phương bỏ trốn.
Những đứa trẻ vẫn còn thơ dại nhưng nay đều đã trưởng thành.
Chiều qua ngày 4 tháng 2, Công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng trộm cắp xe máy.
Liên tỉnh sau 12 giờ gây án. Đối tượng này đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 4 tháng 2, Công an thành phố Lào Cai nhận được thông tin một đối tượng nam giới trộm cắp xe máy.
Mang biển số 27X1 00649 tại thành phố Lai Châu di chuyển về hướng thành phố Lào Cai.
Lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo công an phường Kim Tân phối hợp cùng với các lực lượng tiến hành chốt chặn.
Tại khu vực đường vào thành phố Lào Cai. Đến khoảng 12 giờ 50 phút cùng ngày.
Khi đối tượng đến khu vực đầu cầu Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Hai tổ công tác đã được huy động bám sát đối tượng, bắt giữ đối tượng cùng với tang vật.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, xác định đối tượng là Triệu Văn Cường, sinh năm 1986.
Có hộ khẩu thường trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Bước đầu đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên Cường đã thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Vừa phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng mua bán tàng trữ 130 kg pháo nổ trái phép.
Hai đối tượng bị bắt giữ bao gồm Phan Thị Huệ sinh năm 1980 và Phan Thị Thu Hường sinh năm 1984.
Đều trú tại xã Trung Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 130 kg pháo nổ loại 36 quả và 49 quả.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng nhu cầu về pháo của người dân dịp cuối năm tăng cao.
Nên đã tìm mua pháo về cất giấu và bán lại nhằm thu lời bất chính.
Phan Thị Huệ và Phan Thị Thu Hường hoạt động rất tinh vi, thường xuyên thay đổi số điện thoại, địa điểm, cách giao hàng.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự các đối tượng để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.